Nhận tiền trợ cấp nhưng không được nhận tiền. Thành phố Thủ Đức, dân ký vào danh sách nhận tiền trợ cấp nhưng không được nhận tiền.
Mới đây, người dân phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức đã ký vào giấy nhận tiền trợ cấp do ảnh hưởng của dịch COVID-19 đã lâu nhưng thực tế lại chưa được nhận tiền.
Cụ thể, Bí thư Đảng ủy Ủy ban nhân dân phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã đem toàn bộ danh sách mà người dân ký có thể hiện nhận 1,5 triệu đồng nhưng thực tế chưa nhận tiền cho người dân gạch bỏ.
Trước đó, chiều 13 tháng
Hàng loạt người dân tại tổ 6 khu phố 1, phường Tăng Nhơn Phú B đã đến nhà tổ trưởng tổ dân phố để xin lại danh sách mà họ đã ký nhận tiền trước đó.
Theo người dân, danh sách này địa phương đưa cho người dân ký nhận 1,5 triệu đồng hỗ trợ do ảnh hưởng của dịch COVID-19 với hứa hẹn ký xong sẽ phát tiền.
Tuy nhiên, đã qua thời gian rất lâu mà không nhận được tiền, nên người dân đã đồng loạt đến đòi lại danh sách.
Bà Nguyễn Thị Hiếu Hạnh, Bí thư Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường cho biết.
Đây chỉ là sự nhầm lẫn ở tổ dân phố.
Theo bà Hạnh, thời gian qua, phường đã triển khai hỗ trợ theo gói 2799 đã kết thúc từ ngày 31 tháng 8.
Sau đó Ủy ban nhân dân phường tiếp tục triển khai đợt tiếp theo và phường chuyển xuống cho tổ dân phố để tổ dân phố lập danh sách thống kê.
Chuyển về phường để phường tiếp tục lập danh sách đề xuất thành phố.
Trong quá trình thực hiện, tổ dân phố lại lấy danh sách ký nhận tiền để thống kê.
Sau khi người dân phản ánh, trong ngày 13 tháng 9, phường.
Đã kiểm tra lại danh sách tổ thống kê thì trong danh sách đó thể hiện số tiền bên phường đã mang xuống cho dân để dân gạch tên bỏ tại chỗ.
Bà Hạnh nói thêm.
Bà Hạnh giải thích thêm một lần nữa.
Có lưu ý với cán bộ là danh sách này mình lập và không thể hiện số tiền trong đó.
Nhưng trong quá trình anh em sơ xuất lấy danh sách thể hiện tiền.
Mỗi hộ một hoặc một phòng trọ được 1,5 triệu đồng cho ký nên người dân nghĩ là ký để phát tiền.
Hiện vụ việc đang được xác minh làm rõ.
Cũng trong sáng nay, Bộ Công an bắt đầu quét mã QR code cho xe cá nhân tại 23 chốt kiểm soát dịch ở Hà Nội.
Bộ Công an bắt đầu quét mã QR code cho xe cá nhân tại 23 chốt kiểm soát dịch ở Hà Nội.
Sáng nay, người dân lưu thông phương tiện cá nhân không phải xe luồng xanh sẽ được cấp mã QR code.
Để quét trên hệ thống camera tại 23 chốt kiểm soát cửa ngõ thủ đô.
Hạn chế được việc tiếp xúc gần giữa cán bộ và người dân.
Đây là ứng dụng do Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội Bộ Công an triển khai.
Trước đó, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Đã phối hợp với Công an tp Hà Nội triển khai lắp đặt hệ thống camera quét mã QR code.
Tại 23 chốt kiểm soát dịch ở cửa ngõ ra vào thủ đô.
Cụ thể, ngoài việc kiểm tra quét mã QR code thủ công đối với phương tiện luồng xanh bằng điện thoại.
Thì chốt kiểm soát đã bố trí một khu vực riêng gồm một cán bộ công an.
Hai nhân viên y tế kiểm tra giấy tờ, mã QR code của các phương tiện cá nhân.
Qua hệ thống camera mới được trang bị.
Sau khi có mã QR code, người dân sẽ hướng mã QR code này về phía camera kết nối với máy tính.
Ở khoảng cách 2 mét.
Toàn bộ thông tin khai báo của người dân sẽ được cán bộ công an tại các chốt kiểm tra, đối chiếu.
Nếu đủ điều kiện, cán bộ y tế sẽ đóng dấu xác nhận lên tay của người dân và được qua chốt.
Theo cán bộ tại chốt, việc lắp đặt hệ thống camera quét mã QR code sẽ giúp giảm tiếp xúc.
Giữa tổ công tác và người dân trong thời điểm dịch covid mười chín.
xét nghiệm hai bốn trăm linh người tại thừa thiên huế do một công nhân trở thành f

Các tang vật liên quan đến hành vi vi phạm của ông chủ. Chuyển đến những tin tức liên quan đến công tác khoanh vùng, dập dịch tại Thừa Thiên Huế. Do có ca F0 là công nhân tại một công ty dệt may đóng tại địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, cơ quan y tế đã test nhanh đối với 2.400 người lao động. Xét nghiệm 2.400 người tại Thừa Thiên Huế do một công nhân trở thành F0. Đội phản ứng nhanh triển khai truy vết lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp F1, F2 có liên quan đến chùm ca bệnh tại.
Xã Phong Hòa, huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế. Sáng 14 tháng 9, huyện Phong Điền test nhanh 2.400 công nhân, người lao động.
Tại công ty Scavi chuyên dệt may thuộc khu công nghiệp Phong Điền.
Và những trường hợp liên quan khác sau khi một công nhân của doanh nghiệp trên trở thành F.
Trước đó ghi nhận tại.
Xã Phong Hòa, huyện Phong Điền có 12 ca nghi mắc COVID-19 liên quan đến hai bệnh nhân cùng trú tại xã này.
Trong đó có một công nhân làm việc tại công ty Scavi.
Qua truy vết, có 1.100 công nhân công ty Scavi là F1, F2 của ca F0 này.
Các F1 đã được đưa đi cách ly tập trung, trường hợp F2 tự cách ly theo dõi tại nhà.
Đến sáng 14 tháng 9, có 2.400 trường hợp cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, theo Chủ tịch UBND huyện Phong Điền.
Nguyễn Đình Bách. Đây mới là kết quả test nhanh.
Việc lấy mẫu xét nghiệm PCR cũng đã được tiến hành song song nhưng chưa có kết quả.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã quyết định phong tỏa cách ly tạm thời xã Phong Hòa.
Theo chỉ thị số 16 để phòng chống dịch.
Đồng thời khuyến cáo người dân từng đến các địa điểm gồm nhà máy dệt may công ty Scavi Huế.
Chợ Ưu Điềm, phòng khám bác sĩ Lệ đều thuộc huyện Phong Điền.
Và chợ Mỹ Chánh thuộc huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất.
Để được tư vấn, hỗ trợ, khai báo y tế.
Một thông tin khác cũng khiến làng giải trí Việt gây sốc với sự việc đạo diễn Tấn Lực qua đời.
Vì Covid-19 khi mới 31 tuổi khiến nhiều nghệ sĩ như Mai Thu Huyền, Cao Thái Hà.
Xuân Hiệp, Bạch Công Khanh, xót xa và tiếc thương.
Nghệ sĩ Tấn Lực qua đời vì Covid-19, nhiều nghệ sĩ xót xa.
Chiều 13 tháng 9, làng giải trí đón nhận thêm tin buồn khi nghệ sĩ đạo diễn Tấn Lực.
Tức Hứa Kiệt Luân, qua đời tại Bệnh viện Ung Bướu cơ sở 2 tp hcm.
Sau gần một tháng điều trị COVID-19.
Theo chia sẻ của người thân, nghệ sĩ Tấn Lực nhiễm COVID-19 vào giữa tháng 8.
Anh nhập viện điều trị tại bệnh viện giã chiến ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, vì bệnh chuyển biến nhanh theo chiều hướng xấu nên anh đã chuyển sang bệnh viện Ung bướu cơ sở 2.
Sự ra đi khi tuổi đời còn trẻ của nghệ sĩ Tấn Lực khiến nhiều bạn bè và đồng nghiệp xót xa tiếc thương.
Ngay khi biết được tin buồn.
Diễn viên Cao Thái Hà viết.
Chúng ta luôn nghĩ mình còn nhiều thời gian cho đến khi nhận ra đến lời chào cuối cùng cũng là không thể.
Tạm biệt và ở nơi ấy thanh thản nhé anh.
Diễn viên Mai Thu Huyền bày tỏ.
Bàng hoàng, đau xót và không muốn tin đây là sự thật.
Thương em quá, Hứa Kiệt Luân ơi.
Theo dõi hành trình giành giật sự sống của em gần một tháng qua mà thấy thương em vô cùng.
Em ở trong bệnh viện cấp cứu phải thở oxy 24 trên 24.
Nhưng khi tỉnh táo vẫn cố.
Gắng gửi hình ảnh cho các anh chị em K5 yên tâm.
Đọc tin nhắn cuối cùng của em trước khi hôn mê.
Em chưa ổn chị ơi, mà chị xót xa quá, chẳng biết làm gì để giúp được em.
Em đã rất cố gắng rồi, nhưng phép màu đã không xảy ra.
Những lời cầu nguyện của cả lớp K5 cho em tai qua nạn khỏi đã không thành hiện thực.
Mong em ra đi thanh thản, không còn đau đớn nữa.
Và kiếp sau sẽ có một cuộc đời thật may mắn và hạnh phúc em nhé.
Là người gắn bó với Nam Nghệ.
Sĩ trong nhiều dự án lớn, diễn viên Xuân Hiệp tiếc thương người em thân thiết, anh chia sẻ.
Anh thật sự không tin em lại ra đi như vậy Luân à, một đứa em luôn vui khỏe, lạc quan, yêu đời.
Làm việc cùng với em một dự án lớn và phải đi xa nhiều.
Nên anh em có dịp ăn ở cùng nhau, những lúc rảnh rỗi cùng nhau đá banh, bóng chuyền.
Ra đi thanh thản Luân nhé, chào nhé, anh em ai cũng thương tiếc em lắm.
Diễn viên Bạch Công Khanh đau lòng, quá tàn nhẫn rồi Covid.
Thật sự vẫn không tin được vào sự thật.
Anh an nghỉ nhé, đại gia đình ngày em đến mãi nhớ anh.
Diễn viên Hà Hương đau xót. Phim chưa kịp lên sóng mà hai chú cháu đã vội ra đi.
Thôi thì về nơi không còn đau đớn, về miền bình an, chú Bình và em Lực nhé.
Ông Hồng và phó đạo diễn kế hoạch phim Bão Ngầm.
Trung tá nhà văn Đào Trung Hiếu, tác giả của tiểu thuyết Bão Ngầm.
Được chuyển thể thành phim với sự góp mặt của nghệ sĩ Tấn Lực, Tiếc Thương.
Lại một diễn viên phim Bão Ngầm không kịp đón mình trên sóng bởi Covid-19.
Chàng trai Nam Bộ vào vai Phong rất nhuyễn, gặp anh lúc nào cũng cười xởi lởi.
Tạm biệt em, bình yên trong cuộc viễn du mới em nhé.
Ở cõi giới ấy, hãy độ cho phim mình nhanh chóng được trình làng em à.
Sợ lại thêm người không đợi được trong cơn dịch dã này.
Thưa quý vị và các bạn, thấy sự ra đi của nhiều người.
Chúng ta mới thấy thực sự đại dịch quá đáng sợ.
Hãy trân trọng hơn sự sống của chúng ta đang có.
Nếu có thể, hãy nói lời cảm ơn và xin lỗi trước khi quá muộn màng.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức covid mười chín tiếp theo